Kiểm toán nhà nước vừa kiến nghị Bộ Tài chính thu hồi hơn 4.700 tỷ đồng từ các khoản nợ đọng và thoái vốn.
Tại Quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp giai đoạn 2011-2017 tại Bộ Tài chính.
Tập đoàn, tổng công ty nhà nước và một số địa phương.
Kết quả kiểm toán cho thấy công tác quản lý, sử dụng quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Cơ bản được các đơn vị thực hiện theo quy định.
Số dư quỹ đến ngày 31 tháng 12 năm 2017 là hơn 112 tỷ đồng, song còn tồn tại thiếu sót.
Một số địa phương chưa nộp số thu từ cổ phần hóa, thoái vốn của các tổng công ty trực thuộc.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố. Một số tập đoàn tổng công ty chưa xác định đầy đủ các khoản phải nộp về quỹ.
Sử dụng quỹ không đúng quy định, chậm bàn giao thu nộp về quỹ khi chuyển sang công ty cổ phần.
Kiểm toán nhà nước kiến nghị Bộ Tài chính thu hồi về quỹ 3.536 tỷ đồng.
Thu hồi các khoản nợ tồn đọng 1.218 tỷ đồng, tổng thu hồi nợ đọng vào thoái vốn là hơn 4.754 tỷ đồng.